Tại Hà Nội, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tổ chức hội nghị tổng kết dự án tăng cường khả năng chống chịu.
Với những tác động của biến đổi khí hậu cho các cộng đồng dễ bị tổn thương ven biển Việt Nam.
Dự án đã hỗ trợ xây dựng hơn 3.500 căn nhà an toàn chống chịu bão lụt được xây dựng.
Hơn 3.300 hectare rừng ngập mặn được trồng mới và phục hồi.
Triển khai thành công 24 mô hình sinh kế giúp mang lại thu nhập cho các hộ gia đình nghèo ven biển.
Và hơn 39.000 cán bộ cùng người dân được tập huấn về lập kế hoạch và đánh giá rủi ro thiên tai dựa vào cộng đồng.
Mục tiêu của dự án đến năm 2021 là xây 4.000 ngôi nhà an toàn chống chịu bão lụt.
Trồng và phục hồi 4.000 hectare rừng ngập mặn và hơn 20.000 người tiếp cận thông tin về biến đổi khí hậu thiên tai.
Nhưng do ảnh hưởng của dịch bệnh và thiên tai, các ban ngành liên quan và nhà tài trợ cho dự án.
Đã cùng đề xuất gia hạn chương trình hoàn thành vào năm 2025.